Bắt đầu từ ngày hôm nay, nếu như người dân vi phạm giao thông tại các địa phương là thành phố Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng hay Bình Thuận thì đều có thể nộp phạt trực tuyến qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Sau khi nhận quyết định xử phạt vi phạm giao thông, người dân chỉ mất khoảng 3 phút để truy cập vào cổng thông tin điện tử quốc gia.
Nộp phạt và lựa chọn đăng ký nhận kết quả tại nhà qua bưu điện.
Người sử dụng có thể chọn hình thức chuyển phát nhanh hoặc chuyển phát thường.
Căn cứ vào địa chỉ nhận giấy tờ, hình thức đăng ký, chuyển phát của người sử dụng.
Hệ thống sẽ hiển thị thời gian và mức phí chuyển phát giấy tờ.
Khi hồ sơ vi phạm giao thông được trả đến người vi phạm, cơ quan công an sẽ tiến hành bàn giao cho bưu điện hồ sơ giấy tờ.
để chuyển trả đến tận địa chỉ đã đăng ký trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Khi nhận giấy tờ, ngoài việc xuất trình giấy tờ tùy thân khớp với thông tin đã đăng ký trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Người nhận cần kiểm tra kỹ các loại giấy tờ và ký vào sổ xác nhận của biêu điện.